Ả Rập Xê Út, nhà xuất khẩu dầu mỏ hàng đầu OPEC cho biết họ không tham dự đàm phán với các nhà sản xuất bên ngoài OPEC.
Để bàn luận về việc hạn chế nguồn cung do muốn tập trung vào việc đạt được thỏa thuận với OPEC trước.
Cuộc họp vào ngày hôm qua tại Viên được lên kế hoạch để bàn luận về sự đóng góp của các nhà sản xuất ngoài OPEC.
Sẽ thực hiện cho một thỏa thuận hạn chế nguồn cung đã được đề nghị.
OPEC đang cố gắng đạt đồng thuận theo thỏa thuận sơ bộ hồi tháng 9 sẽ giảm sản lượng của họ xuống từ 32,5 tới 33 triệu thùng một ngày.
Lần hạn chế nguồn cung đầu tiên kể từ năm 2008.
Các cuộc đàm phán ngày hôm qua sẽ được chuyển đổi thành cuộc họp chỉ có OPEC để cố gắng giải quyết sự khác biệt nội bộ của tổ chức này.
Trước khi nhóm họp các bộ trưởng vào ngày 30 tháng mười một.
Bất chấp việc ngoại giao mở rộng, thỏa thuận của OPEC vẫn đối mặt với thất bại.
Từ những lời kêu gọi được miễn trừ của Iraq.
Và từ Iran muốn tăng nguồn cung do sản lượng của họ bị thiệt hại bởi các lệnh trừng phạt.